Ngày 16 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương tổ chức khởi công xây dựng cầu Quang Thanh và cầu Dinh.
Nhằm tăng cường khả năng kết nối giao thông khu vực.
Cầu Quang Thanh có chiều dài 536 m, rộng 12 m, chiều cao khoang thông thuyền 9,5 m, tổng mức đầu tư hơn 398 tỷ đồng.
Cầu Dinh có chiều dài 370 m, rộng 12 m, chiều cao khoang thông thuyền 9,5 m, tổng mức đầu tư hơn 269 tỷ đồng.
Dự kiến cầu Quang Thanh sẽ hoàn thành sau 15 tháng thi công, thời gian hoàn thành cầu Dinh là 12 tháng.
Cầu Quang Thanh và cầu Dinh khi hoàn thành đáp ứng nhu cầu lưu thông giữa thành phố Hải Phòng và tỉnh Hải Dương.